hơn trong việc ứng phó với biến đổi khí hậu

bền vững trong thời gian tới hà nội
cần xây dựng quy hoạch hệ thống cây xanh đô thị

bên cạnh đó vai trò của

và chăm sóc cây xanh cảnh quan
Thực, ngay từ đầu năm, lãnh đạo quận đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp, giao nhiệm vụ đến từng phường, tổ dân phố, các trường học trên địa bàn nhằm đóng góp vào mục tiêu chung của thành phố đề ra trồng thêm 600.000 cây xanh mới từ nay đến năm 2020. Hiện nay Hà Nội đã tiếp tục phát động trồng thêm 600.000 cây xanh từ nay đến 2020 và quận Thanh Xuân chúng tôi cũng sẽ phát động phong trào trồng thêm 500 cây xanh trong 2019 2020. Có thể nói việc trồng cây xanh tạo nên một ý thức rất tốt cho nhân dân và đông đảo đội ngũ cán bộ công chức từ việc.
thủ đô thật sự trở thành một đô thị
Soát không có gì tốt hơn chính là bằng cái biện pháp trồng cây xanh, chăm sóc cây xanh để cây xanh cải thiện điều kiện.